Theo dự kiến, ngày 20 tháng 6 tới đây, kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14 sẽ thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự 2015.
Tuy nhiên, một trong những điều còn gây tranh cãi băn khoăn trong dự thảo này đó là quy định tại khoản 3 điều 19 về nghĩa vụ tố giác tội phạm của luật sư.
Sau đây là ý kiến của một số đại biểu Quốc hội.
Tại khoản 3 điều 19 của dự thảo sửa đổi, bổ sung một số điều Bộ luật Hình sự năm 2015 quy định.
Người bào chữa không phải chịu trách nhiệm hình sự theo quy định tại khoản 1 điều này trong trường hợp không tố giác tội phạm do chính người mà mình bào chữa đã thực hiện hoặc đã tham gia thực hiện mà người bào chữa biết được khi thực hiện nhiệm vụ bào chữa.
Trừ trường hợp không tố giác các tội xâm phạm an ninh quốc gia hoặc tội đặc biệt nghiêm trọng khác quy định tại Điều 389 của bộ luật này.